Chuyển sang một số tin tức về các điểm nóng đại dịch COVID-19 trên thế giới.
Nghiên cứu công bố mới đây của các nhà khoa học tại Đại học London, Anh, được công bố trên tạp chí Nature.
Đã giải thích nguyên nhân vì sao một số người không bị nhiễm virus SARS-CoV-2 mặc dù tiếp xúc với F0.
Theo kết quả nghiên cứu được công bố, nguyên nhân một số người không bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Mặc dù tiếp xúc với F0 có thể là nhờ phản ứng của tế bào T, tế bào bạch cầu đóng vai trò quan trọng.
Trong hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Quá trình nghiên cứu cho kết quả, một số người không bị nhiễm SARS-CoV-2 có thể là nhờ phản ứng của tế bào T.
Tế bào miễn dịch của cơ thể từ những lần nhiễm virus corona dạng cảm lạnh trước đó.
Nhiều nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng các tế bào T chống lại các loại virus corona khác.
Có thể nhận ra SARS-CoV-2, tuy nhiên phải đến công trình khoa học này.
Đã chỉ rõ các tế bào T ảnh hưởng đến khả năng bị lây nhiễm khi một người tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Dẫn lời tiến sĩ Ria Kundu, Viện Tim và Phổi Quốc gia của Hoàng gia Anh, tác giả chính của nghiên cứu.
Tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 không phải lúc nào cũng dẫn đến việc bị lây nhiễm.
Chúng tôi phát hiện ra rằng nồng độ cao của các tế bào T tồn tại từ trước.
Được tạo ra bởi cơ thể khi bị nhiễm các loại virus corona khác ở người.
Có thể bảo vệ cơ thể chống lại sự lây nhiễm COVID-19.
Nghiên cứu chỉ ra, khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập ở một số người có thể kích hoạt các tế bào T.
Giúp cơ thể ghi nhớ những bệnh trước đây, qua đó đào thải virus trước khi virus gây ra các triệu chứng.
Điều này có thể giải thích cho kết quả xét nghiệm âm tính ở một số người dù họ tiếp xúc với mầm bệnh.
Các tế bào T này nhắm mục tiêu vào các protein bên trong của virus SARS-CoV-2.
Thay vì protein gai trên bề mặt của virus để bảo vệ chống lại sự lây nhiễm.
Nghiên cứu của chúng tôi cung cấp bằng chứng rõ ràng nhất.
Cho đến nay rằng các tế bào T chống lại virus corona gây bệnh.
Cảm lạnh thông thường đóng vai trò bảo vệ chống lại sự lây nhiễm SARS-CoV-2.
Giáo sư Ashish Lalvani, một thành viên nhóm nghiên cứu chia sẻ.